Còn liên quan đến vụ việc ban chuyên án Bộ Công an bắt giữ ông trùm gỗ Phan Hữu Phượng, tức Phượng Dâu.
Ngày hôm nay, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Đắk Lắk cho biết.
Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng đã ra quyết định đình chỉ công tác đối với 4 cán bộ tại đồn biên phòng 747 và 749.
Bốn cán bộ bị đình chỉ công tác gồm Thượng tá Cao Hữu Tùng, đồn trưởng đồn biên phòng 747.
Trung tá Bùi Khắc Hiệp, chính trị viên đồn phó biên phòng 747.
Trung tá Phạm Công Khanh, chính trị viên đồn biên phòng 749.
Và Đại úy Lê Tiến Viên, đồn phó quân sự, trực chỉ huy đồn biên phòng 749.
Cả bốn cán bộ này bị đình chỉ công tác vì thiếu trách nhiệm, không hoàn thành nhiệm vụ trong công tác quản lý địa bàn được giao.
Để gây ra dư luận xấu cho lực lượng ngành trong vụ việc vận chuyển gỗ lậu của Phượng Dâu.
Ngoài ra, việc có hay không việc xe gỗ đi qua các đồn biên phòng 747 và 749.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Đắk Lắk cho biết phải đợi kết luận cuối cùng của cơ quan điều tra.